Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang, hiện nay trên bờ biển của tỉnh có 14 vị trí sạt lở với tổng chiều dài hơn 92 km, chiếm khoảng 46% chiều dài bờ biển.
Tổng nhu cầu vốn khắc phục ngăn chặn tình trạng sạt lở này là hơn 2.165 tỷ đồng, trong đó đã có nguồn thực hiện là 548 tỷ đồng.
Như vậy, tỉnh Kiên Giang cần hơn 1.600 tỷ đồng khắc phục sạt lở bờ biển còn lại.
Hiện nay tỉnh đang triển khai một số công trình ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng, khắc phục sạt lở một số đoạn bờ biển trên địa bàn.
Cùng với đó, tỉnh thực hiện mô hình xây dựng hàng rào giữ bùn tạo bãi phát triển rừng ngập mặn, chống sạt lở khu vực ven biển xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất.
Thuộc dự án cải thiện sức chống chịu với tác động của biến đổi khí hậu vùng ven biển Đông Nam Á.
Mô hình này phát huy tác dụng tích cực khi chỉ trong thời gian 8 tháng thực hiện, lượng phù sa lắng tụ bồi đắp bãi bồi tăng cao đáng kể, tạo bãi trồng rừng ngập mặn phát triển xanh tốt.